Bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, nhận mức án tử hình và buộc bồi thường gần 674.000 tỷ đồng.
Hành vi của bà Lan được đánh giá gây hậu quả rất nghiêm trọng, gây xói mòn niềm tin của người dân với thủ đoạn chiếm đoạt tinh vi, phạm tội có tổ chức.
Thông tin này đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ trên mạng.
Trong nhiều giờ qua. Nhiều ý kiến cho rằng đây là bản án nghiêm khắc và đúng người, đúng tội.
Luật pháp nghiêm minh, vậy mới đủ sức răn đe đối với những ai đang có ý định tham ô của công làm của riêng.
Với nền tảng gia đình, với đầu óc kinh doanh của bà thì chỉ cần đầu tư làm ăn chân chính thôi thì cuộc sống của bà cũng là niềm mơ ước của biết bao người rồi.
Đúng là sợ nhất lòng tham con người.
Lòng tham và sự gian xảo đã đẩy bà này lên ngưỡng lũng đoạn tài chính bằng nhiều thủ đoạn gây hậu quả nghiêm trọng và khó khắc phục.
Pháp luật nghiêm minh.
Cùng với bản án dành cho bị cáo Trương Mỹ Lan, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tuyên án đối với 85 bị cáo khác liên quan với các mức án từ 3 năm đến chung thân.
Đặc biệt, cựu Cục trưởng Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước Đỗ Thị Nhàn đã bị tòa tuyên án mức án chung thân về tội nhận hối lộ.
Và buộc nộp phạt 100 triệu đồng.
Với tư cách là trưởng đoàn kiểm tra, bị cáo Nhàn đã nhận 5,2 triệu đô la Mỹ từ Trương Mỹ Lan và chỉ đạo ban hành kết luận không trung thực, bao che sai phạm của SCB.
Một lãnh đạo thuộc cơ quan quản lý nhà nước song đã có những hành vi vi phạm đặc biệt nghiêm trọng dẫn tới thiệt hại rất lớn trong hoạt động tài chính.
Trong vụ án này, một số bị cáo do đã nộp lại toàn bộ số tiền chiếm đoạt, thành khẩn khai báo lần đầu phạm tội.
Nên đã được tòa ghi nhận và giảm nhẹ một phần trách nhiệm.
Đông đảo ý kiến cộng đồng mạng đã bày tỏ sự đồng tình ủng hộ, thể hiện sự văn minh của pháp luật.
Đặc biệt với những vụ án gây thất thoát lớn thì việc thu hồi tài sản lại cho nhà nước, cho nhân dân là việc làm hết sức cần thiết.
Cần bản án nghiêm khắc nhất để răn đe. Đây là vụ án với số tiền lớn không thể tưởng tượng được.
Cả triệu tỷ đồng thì không có lý do gì.
Có thể biện minh cho hành vi gây ra thiệt hại khủng khiếp đến như thế.
Phải trả giá với hành động thao túng SCB.
Số tiền gây thiệt hại quá lớn vượt ngoài sức tưởng tượng, thiết nghĩ một bản án nghiêm khắc tương xứng với hành vi.
Cùng với các bản án nghiêm khắc dành cho các bị cáo, hiện hội đồng xét xử cũng đã đề nghị tiếp tục quá trình điều tra vụ án giai đoạn 2.
Nhằm làm rõ vai trò, trách nhiệm của các đơn vị cá nhân liên quan.
Xem xét xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Như vậy sẽ có thêm những vi phạm sẽ được tiếp tục đưa ra ánh sáng.
Những đối tượng vi phạm sẽ phải đối diện với các bản án nghiêm khắc nhất của pháp luật.
Từ vụ án Vạn Thịnh Phát, không ít ý kiến cư dân mạng cũng bày tỏ các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng cần phải có những giải pháp quyết liệt trong công tác quản lý nhà nước.
Đối với các tổ chức tín dụng, hoạt động ngân hàng để khắc phục, phòng ngừa vi phạm, tội phạm.
Đây là bài học không của riêng ai.
Các doanh nghiệp, doanh nhân, nhất là các doanh nghiệp đồng sở hữu tổ chức tín dụng.
Cần xem đây là tấm gương để tự soi, tự sửa.
Từ việc xử lý vụ án này, chúng ta cần phải có những cảnh báo kiểm tra chuyên đề.
Về lĩnh vực tín dụng ngân hàng, đảm bảo sự minh bạch, lành mạnh.
Ý nghĩa của bản án không chỉ là hình phạt cho những sai phạm của cá nhân.
Mà còn mang tính răn đe chung cho xã hội.
Sáu bị cáo trong vụ đại án Vạn Thịnh Phát.
Đã phải chịu những mức án nghiêm minh của pháp luật.
Đây không chỉ là bài học, là lời răn đe, xử lý nghiêm để cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Theo dõi nội dung trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay, bạn có chia sẻ gì?
Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage.